Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin là tin bão gần Biển Đông có tên quốc tế là Sao Đen.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 220 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 21 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh cấp 6 trở lên.
Giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 14,5 đến 18,0 độ Vĩ Bắc, từ kinh tuyến 116,0 đến 120,0 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Ghi nhận trong sáng nay ngày 20 tháng 10, lượng mưa ở tỉnh Quảng Bình đã giảm, nước lũ cũng đã bắt đầu rút.
Chính vì vậy, công tác tiếp ứng lương thực, thực phẩm giúp người dân sau lũ.
Được các lực lượng.
Các tổ chức và cá nhân tích cực triển khai tại các vùng bị ngập sâu, vùng bị chia cắt.
Ngoài các huyện Quảng Ninh, Lệ Thủy bị ngập sâu trong lũ.
Thì mực nước sông Gianh đang lên mức báo động 3.
Cũng khiến cho hàng vạn ngôi nhà ở các xã vùng Nam thị xã Ba Đồn.
Các xã thuộc huyện Quảng Trạch, Tuyên Hóa bị ngập sâu.
Giao thông đi lại bị chia cắt hoàn toàn.
Việc tiếp cận vùng lũ gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi dòng chảy từ lũ thượng nguồn qua sông Gianh rất mạnh.
Kèm theo nhiều củi rác trôi theo.
Khiến cho việc tiếp ứng lương thực gặp rất nhiều khó khăn.
Tại huyện Minh Hóa, mưa lớn những ngày qua khiến cho nhiều xã, thôn bản bị nước lũ chia cắt.
Đặc biệt nước lũ tại vùng rốn lũ Tân Hóa đã vượt mức lịch sử năm 2000.
Từ 1 cho đến 2 mét, hơn 700 hộ dân ngập sâu trong nước.
Tại huyện Tuyên Hóa và huyện Quảng Trạch, vùng chia cắt bắt đầu lan rộng.
Riêng tại các xã vùng Nam thị xã Ba Đồn, đến sáng nay mực nước đang dâng lên.
Hiện nay có hơn 30.000 ngôi nhà bị ngập sâu, hàng vạn người dân đang phải gồng mình chống chọi với nước lũ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã huy động toàn bộ lực lượng công an, quân đội, biên phòng.
Cũng như các đội cứu hộ chuyên nghiệp giúp di rời dân đến nơi an toàn.
Và đã di rời được hơn 5.000 người dân lên vùng cao.
Bên cạnh đó, trong sáng nay, công tác tiếp ứng lương thực, áo phao cho người dân.
Vẫn đang được các tổ chức cá nhân khẩn trương triển khai.
Để kịp thời đưa đến cho người dân vùng lũ trên toàn địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hiện nay giao thông trên địa bàn tỉnh Quảng Bình có nhiều điểm bị chia cắt.
Các phương tiện không thể lưu thông.
Qua các điểm như là trên quốc lộ 1A đoạn Gia Ninh, Hồng Thủy, Phú Hải.
Thành phố Đồng Hới, Quảng Thuận, thị xã Ba Đồn, đường Hồ Chí Minh đoạn qua thị trấn Chóc.
Đường Hồ Chí Minh đoạn trên và dưới chân đèo Đá Đẽo xảy ra sạt lở đất đá.
Khiến giao thông đi lại khó khăn.
Nhằm hỗ trợ cho tỉnh Hà Tĩnh trong việc cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai.
Thực hiện công điện của Bộ Công an từ ngày hôm qua 19 tháng 10.
Công an tỉnh Nghệ An đã kịp thời điều động phương tiện nhân lực tăng cường cho công an tỉnh Hà Tĩnh.
Cụ thể, Công an tỉnh Nghệ An đã điều động 7 xuồng máy, một xe cứu nạn cứu hộ, một.
Xe bán tải, 150 áo phao, 80 phao tròn cùng 35 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, phòng cảnh sát giao thông được trang bị đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết.
Tăng cường cho Công an tỉnh Hà Tĩnh thực hiện nhiệm vụ khắc phục hậu quả thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Ngay sau khi được tăng cường, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh.
Triển khai các biện pháp tập trung cứu hộ, khẩn cấp sơ tán người dân vùng nguy hiểm.
Bị cô lập trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh và huyện Thạch Hà.
Các đội cứu hộ đã trèo thuyền đến các hộ dân bị ngập lụt sâu để trao lương thực, nước uống cho bà con.
Trên đường đi, tổ chức hỗ trợ những gia đình, người dân, đa phần là người già, trẻ nhỏ bị mắc kẹt đến nơi an toàn.
Vâng thưa quý vị, mưa lớn, tình hình ngập lụt tại các tỉnh miền Trung đã khiến cho vấn đề giao thông đi lại của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Khi mà nhiều tuyến đường ngập sâu, có những đoạn đập tràn, nước chảy xiết vô cùng nguy hiểm.
Hơn lúc nào hết thì người dân cần phải đề cao cảnh giác.
Nhất là tại những tuyến đường đã được lực lượng chức năng gắn biển cảnh báo.
Việc chủ quan bất chấp di chuyển qua những khu vực nguy hiểm đều có thể sẽ dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Đều đã được cứu thoát, nhưng những hành khách trên chuyến xe này chắc chắn vẫn chưa khỏi bàng hoàng khi chiếc xe bị dòng nước lũ cuốn trôi.
Sự việc mới chỉ xảy ra vào 1 giờ 30 phút sáng ngày 19 tháng 10 tại tuyến đường Hồ Chí Minh, tỉnh Quảng Bình.
Lái xe đã lao qua gầm nước.
Dù tuyến đường đã có rào chắn, biển cảnh báo nguy hiểm.
Trước đó ngày 11 tháng 10, tại Quảng Nam, lội qua đường khi nước ngập sâu chảy xiết, hai vợ chồng đã tử vong do nước cuốn trôi.
Những sự việc cho thấy mức độ nguy hiểm của việc lưu thông khi ngập lụt.
Điều đáng nói, hiện nay hầu hết các tỉnh miền Trung đều có những tuyến đường nguy hiểm như thế.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và đây là tuyến đường liên thôn đi vào thôn Phú Lương B.
Hiện tại thì nước ngập sâu khoảng 50-60 cm và chảy khá xiết.
Không phải là phương tiện nào cũng có thể di chuyển qua đây được.
Việc lưu thông qua đoạn đường này chỉ có người dân địa phương nắm rõ địa hình, đi trong những trường hợp thật sự cần thiết.
Thậm chí họ dùng phương tiện đặc biệt như thế này khi không sử dụng được những phương tiện cơ giới thông thường.
Mọi cơ giới mà đều đi qua đoạn này thì rất nguy hiểm.
Nhưng mà đặc biệt là.
Máy này nó có khác hơn tí.
Không phải chuyên dùng nhưng mà nó là có thể lội nước được.
Nhưng mà trong giới hạn thôi chứ nếu sâu quá cũng được.
Thực tế, người dân tại các khu vực ngập lụt đều được khuyến cáo không đi ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Tại những tuyến đường nguy hiểm do ngập sâu, nước chảy xiết, lực lượng cảnh sát giao thông hoặc công an các xã.
Đều thiết lập những rào chắn và lắp biển cảnh báo, đồng thời thường xuyên tuần tra chốt chặn.
Để nhắc nhở, hướng dẫn người dân trong.

Lực lượng chức năng đã triển khai các phương án để đảm bảo an toàn cho người dân khi lưu thông trong tình hình ngập lụt.
Tuy nhiên, vấn đề quan trọng là ý thức của mỗi một người dân cũng như những người điều khiển phương tiện giao thông.
Bởi thực tế, việc di chuyển bất chấp những cảnh báo là không ít.
Và rõ ràng điều đó đồng nghĩa là họ đang đánh cược với tính mạng của chính mình.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng cho biết đã tống đạt các quyết định khởi tố bắt tạm giam đối với Đàm Ngọc Chính, quê ở Khánh Hòa.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức mua bán căn hộ trung cư nhà ở xã hội cho công nhân.
Cụ thể, từ đầu năm 2020, Chính đã đưa ra thông tin gian dối đang sở hữu nhiều căn hộ tại trung cư nhà ở xã hội, khu công nghiệp Hòa Khánh.
Thành phố Đà Nẵng để bán các căn hộ tại đây.
Tiếp đó, khi có khách hàng đến gặp, Chính đã dẫn vào bên trong các căn hộ và thông tin với người mua rằng mình nộp tiền để mua với chủ đầu tư.
Đồng thời yêu cầu người mua đặt cọc cho đối tượng từ 40 đến 60 triệu đồng mỗi trường hợp.
Tính đến thời điểm bị bắt, Chính đã lừa đảo tổng cộng 18 trường hợp, chiếm đoạt số tiền hơn 1,2 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền đặt cọc này đều được đối tượng sử dụng cho mục đích cá nhân.
Để biết Chính chưa sở hữu bất kỳ căn hộ nào tại chung cư này và phía nhà đầu tư xác nhận đối tượng không có quyền hạn giao bán cũng như chưa làm việc với đơn vị bán căn hộ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.

Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Bến Tre của tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Bền, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại số 189, khóm Bình Lợi, phường 6, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
kính chào quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời quý vị và các bạn mời qu
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,89 cm trên sau cánh mũi phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an